Tòa án Nhân dân tp Yên Bái tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Đình Sang, sinh năm 1980, trú tại tổ 7, phường Minh Tân, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Với tội danh chống người thi hành công vụ theo quy định tại khoản 1 điều 330 Bộ Luật Hình sự.
Cụ thể, Sang đã có những lời lẽ thách thức, xúc phạm, dùng điện thoại quay, phát trực tiếp trên mạng xã hội Facebook.
Và dùng vũ lực chống lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Yên Bái.
Khi lực lượng đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý người vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trước tòa, bị cáo Trần Đình Sang đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án, tính chất, mức độ vi phạm pháp luật của bị cáo Trần Đình Sang.
Các tình tiết giảm nhẹ và quy định tại khoản 1 điều 330 của Bộ Luật Hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đình Sang 2 năm tù giam.